Theo Nghị định 4 năm 2019 của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 8 năm 2019, những đơn vị kinh doanh du lịch để khách bỏ trốn tại nước ngoài hoặc ở lại Việt Nam có thể bị phạt tiền ở mức cao nhất là 90 triệu đồng và bị tước giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành từ 12 đến 18 tháng.
Nghị định cũng quy định rõ, nếu doanh nghiệp không quản lý khách du lịch theo chương trình du lịch đã thỏa thuận với khách du lịch, cũng bị phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng.
Ngoài ra, phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng đối với một trong các hành vi sau: không mua bảo hiểm cho khách du lịch trong thời gian thực hiện chương trình du lịch theo quy định, sử dụng hướng dẫn viên du lịch có hành vi cung cấp, giới thiệu cho khách du lịch các nội dung thông tin mang tính chất xuyên tạc lịch sử, văn hóa, chủ quyền quốc gia.
Đối với hành vi sử dụng người không có thẻ hướng dẫn viên du lịch để hướng dẫn cho khách du lịch và sử dụng người sử dụng thẻ hướng dẫn viên du lịch giả để hướng dẫn cho khách du lịch bị phạt từ 50 đến 60 triệu đồng.